Chào mừng quý vị đã quay trở lại với bản tin được phát sóng trên kênh YouTube Sức Khỏe và Đời Sống.
Mở đầu bản tin, hãy cùng chúng tôi cập nhật những thông tin về diễn biến dịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Những ngày qua, thành phố Hồ Chí Minh không còn đứng đầu về số ca mắc COVID-19 mới so với các tỉnh thành.
Cùng với đó là số ca tử vong cũng giảm theo.
Tuy vậy, số bệnh nhân cần hỗ trợ hô hấp, thở máy, ECMO vẫn còn ở mức cao.
Cụ thể, sau một thời gian dẫn đầu cả nước về số ca mắc mới ghi nhận trong ngày.
Hiện tại tp hcm đã có 6 ngày liên tiếp ghi nhận số lượng f.
Mới ở dưới ngưỡng 1.000 ca.
Trong ngày 25 tháng 12, số ca mắc tại tp hcm là 885, tăng 106 ca so với ngày 24 tháng 12.
Đứng thứ ba cả nước về số ca nhiễm ghi nhận trong 24 giờ.
Sau 15 ngày triển khai chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ, thành phố đã ghi nhận nhiều tín hiệu tích cực.
Tuy nhiên, số ca tử vong tại thành phố vẫn chưa giảm nhiều.
Ngày 25 tháng 12, số ca tử vong tại tp hcm là 42 người, cao nhất cả nước.
Chiếm tỷ lệ mười bảy.
So với tổng số ca tử vong 241 ca.
Phó ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tại tp hcm Phạm Đức Hải cho hay.
Sau khi thành phố bắt đầu chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ cao từ ngày 7 tháng 12.
Số ca nhập viện và tử vong đang có xu hướng giảm.
Ông nhận định đây là một trong những thành công của chiến dịch bảo vệ người có nguy cơ.
Một chuyên gia cho rằng bên cạnh số ca nhiễm qua xét nghiệm khẳng định tại tp hcm.
Được Bộ Y tế công bố, còn có thêm nhiều trường hợp test nhanh dương tính chưa được thống kê.
Nhưng nhìn chung số ca nhiễm mới tại tp hcm đã có khuynh hướng giảm so với thời gian trước.
Nói về lý do số ca tử vong cũng có chiều hướng giảm.
Theo vị này là nhờ chiến dịch tiêm ngừa vaccine covid mười chín đã được phủ rộng ở nhiều nhóm đối tượng.
Trong đó có ưu tiên người thuộc nhóm nguy cơ cao, mắc bệnh nền.
Bên cạnh đó còn nhờ vào mô hình giả chiến đa tầng, hạn chế nguy cơ chuyển nặng, tử vong khi chuyển viện.
Các con số giảm, nhưng đây không phải là điều tuyệt vời.
Người dân cần tiếp tục cẩn thận, nâng cao cảnh giác phòng chống dịch, không ỉ lại vào vaccine.
Vị này cảnh báo.
Giải thích về số bệnh nhân nặng cần hỗ trợ hô hấp, thở máy, ECMO vẫn còn ở mức cao.
Chuyên gia cho hay, một người nhiễm thường mất từ 7 đến 10 ngày sau mới chuyển nặng.
Và sự sống của bệnh nhân cũng phụ thuộc vào máy thở.
Khi số ca nhiễm mới giảm, số ca chuyển nặng và tử vong cũng giảm dần.
Nhưng thường rơi vào 1 đến 2 tuần sau mới thấy rõ con số này.
Chẳng hạn ngày 24 tháng 12, có 450 bệnh nhân thở máy xâm lấn.
Và 16 ca can thiệp ECMO thì những bệnh nhân này đã bị nhiễm COVID-19 từ 2 đến 3 tuần trước.
Vị này phân tích.
Tại buổi họp trực tuyến về chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ.
Sở Y tế tp hcm cho biết số liệu về nhóm người nguy cơ rất quan trọng.
Do được thu thập trực tiếp từ các mẫu phiếu đi từng ngõ gõ từng nhà để thu thập.
Tuy nhiên, một số quận huyện còn chậm trong công tác triển khai cập nhật số liệu nhóm người nguy cơ.
Theo đó, Sở Y tế đề nghị ban chỉ đạo phòng chống dịch quận huyện.
Chỉ đạo quyết liệt về việc nhập đầy đủ dữ liệu, các địa phương nào có dữ liệu chưa đầy đủ.
Đề nghị nhập bổ sung ngay các nội dung còn thiếu, đồng thời phân công tên người chịu trách nhiệm nhập liệu.
Sở Y tế tp hcm cũng cho biết tất cả các trường hợp f thuộc nhóm nguy cơ.
Phải được uống gói thuốc C ngay trước khi đi cách ly và không cần phải có triệu chứng.
Đối với F không thuộc giống nguy cơ, tiến hành cấp phát Monopiravir khi có triệu chứng nhẹ.
Thế chỗ cho tp hcm tại vị trí dẫn đầu cả nước về số ca nhiễm mới.
Ghi nhận trong ngày là Hà Nội.
Thành phố Hà Nội công bố cấp độ dịch toàn thành phố vẫn ở cấp độ hai.
Tuy nhiên, số lượng các quận và xã phường ở cấp độ 3 đã tăng nhiều hơn so với tuần trước.
Thành phố hiện có 8 quận ở cấp độ 3, nguy cơ cao vùng cam.
Gồm có Ba Đình, Đống Đa, Hai Bà Trưng, Hoàn Kiếm, Hoàng Mai, Long Biên, Nam Từ Liêm, Tây Hồ.
Quận huyện ở cấp độ 2, cả thành phố chỉ còn duy nhất huyện Phúc Thọ ở cấp độ 1.
Vậy thành phố Hà Nội sẽ ứng phó như thế nào trước tình hình dịch bệnh phức tạp hiện nay?
Về vấn đề này, bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Chúng tôi kịp thời điều chỉnh các biện pháp hành chính phù hợp.
Như có thể xem xét dừng, hạn chế các hoạt động tập trung đông người, các hoạt động lễ hội tôn giáo v v.
Trong quá trình phòng chống dịch, quan trọng nhất là phải nghiêm khắc với các hành vi vi phạm công tác phòng chống dịch.
Thành phố cũng đã phân cấp đến các quận huyện để đánh giá cấp độ dịch.
Chủ động thực hiện áp dụng các biện pháp hành chính phù hợp với cấp độ dịch.
Nhằm thực hiện mục tiêu đảm bảo sức khỏe tính mạng cho người dân, để người dân đón Tết an toàn và trọn vẹn.
Số ca mắc tại Hà Nội tăng nhanh và suốt một tuần qua, Hà Nội đứng đầu cả nước về số ca mắc mới trong ngày.
Lý giải về điều này, bà Trần Nhị Hạ cho rằng Hà Nội là đô thị lớn, mật độ dân cư cao.
Giao thương đi lại, di biến động của người dân từ Hà Nội với các tỉnh cũng như từ các tỉnh đến Hà Nội rất phức tạp.
Hà Nội cũng là thành phố có nhiều đơn vị sản xuất, kinh doanh, nhiều khu công nghiệp.
Hơn nữa, số người nhập cảnh vào Hà Nội trong thời gian qua tăng cao.
Ngoài hệ thống cơ sở xét nghiệm, người dân Hà Nội cũng có thể tự xét nghiệm bằng test nhanh và thông báo với chính quyền địa phương.
Y tế cơ sở xác nhận và quản lý tại địa bàn cũng là lý do số ca nhiễm tăng cao trong những ngày gần đây.
Ngoài ra, tâm lý chủ quan của một bộ phận người dân đã tiêm chủng vaccine.
Chúng tôi cho rằng Hà Nội thực hiện rất nghiêm túc chủ trương thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Mặc dù số ca mắc của Hà Nội tăng cao trong những ngày gần đây, nhưng quan trọng nhất là Hà Nội vẫn chủ động kiểm soát dịch.
Thời gian gần đây, số ca F không triệu chứng xuất hiện khá nhiều.
Bác sĩ Phạm Văn Phúc, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cho biết, anh gặp rất nhiều trường hợp là F hoang mang.
Xin tư vấn không có triệu chứng gì, có trở nặng được không, có bị bão cytokine không?
Bác sĩ Phúc cho rằng những ca khả năng trở nặng rất ít.
Hơn nữa, nếu ở người trẻ đã được tiêm hai mũi vaccine, không có bệnh nền thì khả năng trở nặng khó thở càng hiếm hơn.
Khi test nhanh thấy mình dương tính với virus SARS-CoV-2, người bệnh không cần quá lo lắng mà nên tập trung cách ly tốt.
Tránh nguy cơ lây cho cộng đồng, người thân.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm, ở thời điểm tỷ lệ tiêm vaccine đã nhiều như hiện nay.
Thì đa số các trường hợp f hiện nay đều không có triệu chứng.
Và cho dù có triệu chứng thì đa số cũng chỉ trải qua một cơn cảm nhẹ và sẽ lướt qua nhẹ nhàng.
Những người không có triệu chứng thì không được coi là bệnh nhân, họ chỉ là người lành mang trùng.
Nhưng có nguy cơ lây cho người khác nên cần cách ly.
Vì vậy với các f không có triệu chứng không nên lo lắng bất an.
Khi không có triệu chứng thì trong 5 ngày đầu khá an tâm, nếu có sốt thì hạ sốt.
Nhưng thực tế nhiều chuyên gia y tế từng nói F không triệu chứng thì không phải là bệnh nhân.
Và cho dù có triệu chứng thì đa số cũng chỉ trải qua một cơn cảm nhẹ.
Khi là F không triệu chứng hay triệu chứng thoáng qua, người mắc covid mười chín cần giữ sinh hoạt điều độ.
Trong mọi việc như ăn, uống, ngủ nghỉ và thực hiện cách ly với những người không phải f.
Tự cách ly hay đến khu cách ly.
Bên cạnh đó, F cần tìm cách giải trí lành mạnh trong thời gian cách ly.
Tiếp tục cập nhật thông tin xung quanh việc tiêm mũi 3 vaccine COVID-19 đang được rất nhiều người quan tâm.
Cụ thể, người tiêm mũi ba có thể gặp tác dụng phụ nào khác biệt so với hai mũi tiêm đầu hay không?
Và đó có phải dấu hiệu nguy hiểm không?
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC Mỹ.
Có một tác dụng phụ có thể xảy ra sau khi tiêm mũi ba dù hai mũi đầu người tiêm không bị.
Đó là nổi hạch dưới nách, nhưng bạn đừng lo lắng, theo CNN.
Dù có thể chưa bị nổi hạch dưới nách khi tiêm mũi 1, 2, nhưng bạn vẫn có thể bị tác dụng phụ này sau khi tiêm mũi 3.
Theo CDC Mỹ, tiêm mũi 3 dễ gặp tác dụng phụ hơn so với khi tiêm hai mũi đầu, theo CNN.
Nổi hạch là dấu hiệu bình thường cho thấy cơ thể đang xây dựng lớp bảo vệ chống lại COVID-19, CDC Mỹ cho biết.
Theo tiến sĩ Brita Roy.
Bác sĩ nội khoa và giám đốc sức khỏe dân số của Đại học Y Yale Medicine, Mỹ.
Phản ứng nổi hạch khi tiêm vaccine covid mười chín tương tự như việc nổi hạch do viêm họng hoặc cúm.
Cho thấy cơ thể có đáp ứng miễn dịch hay không.
Tiêm phòng COVID-19 được tiêm ở cánh tay và các hạch bạch huyết gần nhất là các hạch dưới nách.
Vì vậy đó là nơi phản ứng xảy ra, tiến sĩ Roy nói.
Đó là điều hoàn toàn bình thường, điều này cho thấy hệ thống miễn dịch phản ứng với vaccine đúng cách, theo CNN.
Tuy nhiên, người bị nổi hạch dưới nách sau khi tiêm vaccine nên theo dõi trước khi chụp X quang tuyến vú.
CDC Mỹ đã cảnh báo những hạch bị nổi lên này có thể gây sai lệch kết quả chụp X-quang tuyến vú.
Một số chuyên gia khuyên nên chụp X quang tuyến vú trước khi tiêm chủng hoặc đợi 4 đến 6 tuần sau khi tiêm chủng.
Theo CDC Mỹ, những tác dụng phụ phổ biến nhất khi tiêm mũi 3 là sốt, nhức đầu, mệt mỏi và đau tại chỗ tiêm.
Nhưng nhìn chung hầu hết các tác dụng phụ này là từ nhẹ đến trung bình.
Chuyển sang những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh trên thế giới.
Biến thể Omicron vẫn đang có mức độ lây lan nhanh chưa từng thấy.
Kể từ khi Nam Phi báo cáo Tổ chức Y tế Thế giới WHO về ca mắc Omicron đầu tiên.
Biến thể mới chỉ mất 30 ngày để lan đến 108 quốc gia và vùng lãnh thổ, nhanh hơn Delta trước đó.
Làn sóng lây nhiễm mang tên biến thể Omicron đang lan nhanh với tốc độ chưa từng thấy từ đầu dịch COVID-19.
Đến ngày 24 tháng 12, tổng số ca mắc biến thể mới là một trăm.
Trong đó 26 ca tử vong, theo báo Hindustan Times dẫn số liệu của WHO.
Bộ Y tế Công cộng Thái Lan thông báo kết quả xét nghiệm ngẫu nhiên tại nước này cho thấy.
Khoảng 16% số ca mắc mới là biến thể Omicron, theo báo Bangkok Post.
Tính đến ngày 24 tháng 12, tổng cộng 205 ca phát hiện trong vòng 24 giờ tại Thái Lan là biến thể Omicron.
Tăng so với 154 trường hợp vào ngày trước đó.
Tại Malaysia, tính đến ngày 25 tháng 12.
Nước này ghi nhận tổng cộng 62 ca mắc Omicron, trong đó có một ca ghi nhiễm cộng đồng.
Báo Malay Mail đưa tin, Bộ Y tế Malaysia cảnh báo làn sóng lây nhiễm do biến thể mới đã bắt đầu xảy ra.
Sau khi một số người nhập cảnh bị phát hiện vi phạm quy định cách ly.
Còn theo trang tin Bernama, đến nay Indonesia đã ghi nhận 3 ca mắc biến thể mới.
Trong khi đó, Bộ Y tế Singapore xác nhận 265 ca mắc mới trong vòng 24 giờ, bao gồm 82 ca Omicron.
hiện tại ít nhất một trăm năm mươi năm ca mắc biến thể mới
Trường hợp ở Singapore mắc Omicron với 17 ca lây nhiễm cộng đồng.
Tại thành phố Thâm Quyến, Trung Quốc, kết quả xét nghiệm ngày 24 tháng 12 xác nhận 3 trong số 5 ca nhập cảnh.
Từ Los Angeles, Mỹ là biến thể Omicron.
Tại Anh, Bộ Y tế ghi nhận 122.186 ca COVID-19 mới trong vòng 24 giờ.
Tiếp tục là kỷ lục mới của nước này, giới chức y tế cũng lên tiếng cảnh báo số ca nhập viện đang tăng mạnh trong tuần.
Cao hơn 40% so với tuần trước, theo tờ The Guardian.
Cùng ngày, Pháp cũng ghi nhận số ca kỷ lục từ đầu dịch đến giờ, với 94.124 ca mắc mới trong vòng 24 giờ.
Số ca nhập viện cũng ở mức cao trong vòng 7 tháng, lên gần 16.200 trường hợp.
Theo tờ The Phnom Penh Post, dẫn thông tin của chính quyền Phnom Penh về chiến dịch tiêm mũi 3 cho độ tuổi từ 12 đến 18 tuổi.
Tại thủ đô của Campuchia, những đối tượng được tiêm nhắc đã hoàn thành mũi hai ít nhất 4 tháng.
Tuy nhiên, Thủ tướng Hun Sen chưa quyết định tiêm mũi 4 cho toàn dân.
Mà chỉ giới hạn cho 500 nhân viên y tế tuyến.
Đầu, bao gồm cả quân y. Đến ngày 23 tháng 12, Campuchia đã tiêm mũi 3 cho hơn 3,27 triệu người dân trong tổng số 16 triệu.
Ở nước láng giềng Thái Lan, mũi 4 đã được tiêm cho nhân viên tuyến đầu cũng như những người bị bệnh mãn tính và suy giảm miễn dịch.
Bộ Y tế Công cộng Thái Lan thúc giục những người tiêm mũi 2 mũi AstraZeneca hãy tiêm mũi 3 càng sớm càng tốt.
Nếu muốn bảo vệ bản thân trước làn sóng lây nhiễm biến thể Omicron.
Tại Nam Phi, nước này ngày 24 tháng 12 quyết định chấm dứt nỗ lực.
Truy vết vì cho rằng đa số người dân đã bị phơi nhiễm trước virus gây COVID-19.
Dữ liệu cho thấy 95% số ca tại Nam Phi là biến thể Omicron.
Hiện tại giới hữu trách tập trung vào các biện pháp phòng dịch như bắt buộc đeo khẩu trang.
Thực hiện giãn cách xã hội.
Nếu người dân xuất hiện triệu chứng và có kết quả dương tính với covid mười chín.
Họ được yêu cầu tự cách ly 10 ngày trước khi quay lại làm việc bình thường.
Mà không cần có giấy xét nghiệm xác nhận khỏi bệnh.
Một thông tin đáng chú ý đối với người hâm mộ làng giải trí Hàn Quốc.
Mới đây, Hybe Label thông báo rằng Jin và RM BTS đã có kết quả dương tính với COVID-19.
Như vậy, BTS đã có 3 thành viên nhiễm COVID-19 sau khi từ Mỹ về là Suga, Jin và RM.
Người hâm mộ BTS đang vô cùng lo lắng cho sức khỏe của ba thành viên.
Trước đó, ngày 24 tháng 12, người hâm mộ không khỏi lo lắng trước thông tin Suga, BTS dương tính với Covid-19.
Được biết, Nam Idol đã trở về Hàn Quốc vào ngày 23 tháng 12.
Sau khoảng thời gian ở Mỹ và nhận kết quả dương tính ngay sau khi đáp xuống sân bay Incheon.
Jin về Hàn Quốc từ ngày 6 tháng 12, anh đã xét nghiệm PCR hai lần và cho kết quả âm tính.
Cũng như tự hoàn thành cách ly tại nhà.
Tuy nhiên, đến hôm nay, nam idol xuất hiện triệu chứng nên đã đi xét nghiệm và nhận kết quả dương tính.
RM về Hàn Quốc từ ngày 17 tháng 12, trưởng nhóm BTS cũng đã test PCR và có kết quả âm tính.
Đến hôm nay, một ngày trước khi hết hạn cách ly tại nhà.

Trong suốt thời gian qua, trẻ em không có triệu chứng gì. Mặc dù Suga đã tiêm đủ hai mũi vaccine và không có triệu chứng.
Thế nhưng khi nhìn ảnh của nam idol khi đáp xuống sân bay Incheon, netizen vẫn đang cảm thấy vô cùng lo ngại.
Trong loạt ảnh này, rapper của BTS dù đeo khẩu trang kín mít nhưng vẫn để lộ đôi mắt trông khá mệt mỏi, gương mặt kém tươi tắn. Fan cho rằng ở thời điểm này, Suga cảm thấy mệt mỏi vì nhiễm bệnh.
Nhưng cũng có ý kiến cho rằng nam idol kiệt sức do chuyến bay dài.
Được biết, cả Jin và RM đều đã tiêm đủ hai mũi vào tháng 8 vừa qua và không tiếp xúc với các thành viên BTS sau khi về Hàn.
Dù vậy, fan vẫn vô cùng lo lắng, đồng thời mong các thành viên sớm khỏi bệnh.
Ngược lại với tình hình lễ hội ảm đạm tại các quốc gia đang gồng mình đối phó với Omicron do tình hình dịch COVID-19.
Tại Nhật Bản cơ bản đã được kiểm soát tốt, năm nay người dân được đón lễ Giáng sinh và năm mới nhộn nhịp hơn năm ngoái.
Mặc dù chỉ có một phần nhỏ dân số Nhật Bản tổ chức lễ Giáng sinh như một ngày lễ tôn giáo.
Nhưng bầu không khí Giáng sinh năm nay vẫn được cảm nhận rõ rệt tại các con phố ở Nhật.
Khác với bầu không khí của năm ngoái, những địa điểm trang trí đèn, cây thông Noel hay những trung tâm giải trí.
Là những địa điểm thu hút rất đông người đến vui chơi và chụp ảnh lưu niệm.
Anh Saito, người dân Tokyo, Nhật Bản chia sẻ, so với năm ngoái thì năm nay có nhiều người ra đường để tận hưởng không khí Giáng sinh hơn.
Có lẽ do dịch bệnh đã được kiểm soát tốt.
Tuy vẫn chưa trở lại không khí nhộn nhịp như trước khi có dịch Covid-19, nhưng người dân Nhật Bản đều rất phấn khởi.
Khi được cùng gia đình hay bạn bè đón một Giáng sinh đúng nghĩa, vui tươi và an toàn.
Ngoài hình ảnh cây thông Noel với những dải đèn trang trí đầy màu sắc sặc sỡ và cả ông già Noel.
Thì lễ hội ánh sáng chính là đặc trưng của Nhật Bản mỗi mùa Giáng sinh và năm mới.
Tràn ngập khắp các con đường, đâu đâu cũng trang hoàng lộng lẫy với ánh sáng lung linh, tạo nên một khung cảnh ban đêm rực rỡ.
Thêm một mùa Giáng sinh an lành tại Nhật Bản, những người tham gia lễ hội đều có ý thức tự bảo vệ bản thân.
Với việc đeo khẩu trang và giữ khoảng cách với những người xung quanh để tạo ra một mùa Giáng sinh an lành.
Thưa quý vị, có thể thấy sự xuất hiện của biến thể Omicron sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến sự biến động về dịch bệnh tại các quốc gia.
Trong bối cảnh chưa ghi nhận ca mắc do Omicron tại Việt Nam, mỗi người dân chúng ta nên nghiêm túc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Chủ động bảo vệ bản thân và gia đình.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi và hẹn gặp lại quý vị vào bản tin tiếp theo.